Hôm qua, cuộc đàm phán hòa bình giữa Nga và Ukraine đã diễn ra theo hình thức trực tuyến.
Tuy nhiên, cuộc đàm phán chưa đem lại kết quả khi hai bên thông báo tạm dừng kỹ thuật.
và sẽ được nối lại vào ngày hôm nay 15 tháng 3.
Mặc dù vậy, giới chức cấp cao Ukraine vẫn lạc quan cho biết.
Nước này có thể sẽ đạt được một hiệp ước hòa bình với Nga vào trước tháng 5 tới.
Ông Alexei Arestovich cho hay, Ukraine có thể đạt được hiệp ước hòa bình với Nga.
Trong vài tuần nữa và muộn nhất là trước tháng.
Trả lời phỏng vấn của truyền thông Nga, ông Alexei Arestovich bày tỏ tin tưởng vào triển vọng này.
Song cảnh báo nếu hai bên không đạt được thỏa thuận hòa bình trước cuối tháng 5.
Các hoạt động đối đầu sẽ tiếp diễn và chiến sự cục bộ tại Ukraine có thể kéo dài tới một năm.
Trước đó, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã đệ trình Quốc hội nước này.
Dự thảo luật gia hạn tình trạng thiết quân luật thêm 30 ngày nữa.
Ukraine đã thiết quân luật ngày 24 tháng 2.
Thời điểm Nga mở chiến dịch quân sự đặc biệt nhằm phi quân sự hóa Ukraine.
Ba vòng đàm phán giữa Nga và Ukraine đã diễn ra trong các ngày 28 tháng 2.
Ngày 3 tháng 3 và ngày 7 tháng 3.
Kết quả hội đàm là Nga và Ukraine đã đồng ý lập hành lang nhân đạo cho việc sơ tán dân thường.
Nay các cuộc đàm phán diễn ra theo hình thức trực tuyến.